Với mục đích tôn vinh tinh thần sáng tạo, chia sẻ kinh nghiệm thực tiễn trong kinh doanh của nữ doanh nhân Việt Nam.
Và thúc đẩy vai trò của phụ nữ trong nền kinh tế xanh, vừa qua tại Hà Nội.
Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã phối hợp với Cơ quan Liên Hợp Quốc về bình đẳng giới.
Và trao quyền cho phụ nữ, tổ chức diễn đàn phụ nữ và tương lai của nền kinh tế xanh.
Các chuyên gia, các nhà nghiên cứu cho rằng cần thúc đẩy vai trò của phụ nữ trong nền kinh tế xanh.
Và đây chính là chìa khóa để phát triển bền vững.
Nền kinh tế xanh là nền kinh tế với lượng khí thải carbon thấp, sử dụng tài nguyên hiệu quả.
Phát triển xã hội toàn diện, hướng tới cải thiện đời sống con người.
Giảm thiểu đáng kể rủi ro về môi trường và sự suy kiệt về sinh thái.
Đây là chủ đề đang được chính phủ, doanh nghiệp cùng các tổ chức phi chính phủ quan tâm và thực hiện bằng nhiều giải pháp.
Tại diễn đàn, các đại biểu cho rằng nền kinh tế xanh đang đứng trước những cơ hội và thách thức của biến đổi khí hậu.
Cần thúc đẩy vai trò của phụ nữ, xóa bỏ những rào cản, định kiến xã hội.
Khuyến khích phụ nữ tham gia vào nền kinh tế xanh bằng cách củng cố các hệ thống chính sách.
Thúc đẩy cải cách nhằm bảo đảm điều kiện lao động tốt cho phụ nữ.
Nâng cao quyền năng kinh tế cho phụ nữ nói chung và doanh nhân nữ nói riêng.